Tại Hồ Văn, di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám đã diễn ra lễ khai mạc Hội chữ Xuân Canh Tý năm 2020.
Đây là một sự kiện văn hóa thường niên của Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Qua 5 năm tổ chức đã thu hút đông đảo khách tham quan yêu thư pháp tại Hà Nội và các vùng lân cận.
Năm nay là năm thứ sáu Hội chữ Xuân được tổ chức.
Hoạt động này được Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám chú trọng.
Và ngày càng nâng cao chất lượng, góp phần làm sống lại một nét văn hóa truyền thống lành mạnh.
Bảo tồn và phát huy giá trị nghệ thuật thư pháp Việt Nam.
Cũng như nâng cao trình độ thẩm mỹ, hiểu biết về thư pháp của công chúng. Xin chữ là một cái nét đẹp văn hóa của Việt Nam ta từ xưa đến nay. Dù là Hán hay Việt cũng là một nét đẹp văn hóa. Cái thứ hai là muốn được các ông đồ tư vấn nên như thế nào để cho nó hợp với hoàn cảnh. Nguyện vọng của
Những ông đồ là mang cái niềm vui đến cho từng gia đình.
Khi có nhu cầu sang một năm mới làm ăn buôn bán kinh doanh thịnh vượng, sức khỏe phát đạt.
Các cháu học hành tiến bộ. Thì cái nguyện vọng của các gia đình là mỗi gia đình một hoàn cảnh.
Mỗi gia đình một điều kiện, mỗi gia đình một nguyện vọng nó khác nhau.
Phụ thuộc vào từng điều kiện hoàn cảnh của một gia đình.
Biết hội chữ xuân được tổ chức hôm nay, anh Nguyễn Bá Dương và người bạn của mình.
Đã dành thời gian đến tham quan và thưởng lãm.
Anh xin cho mình chữ thuận để cầu mong mọi việc thuận lợi.
Hôm qua tôi có đi qua chơi ở chỗ Văn Miếu.
Thì biết được hôm nay có khai mạc hội chữ xuân.
Thì hôm nay tôi lại quay lại đây để xin chữ.
Mong muốn của tôi năm nay xin chữ.
Để năm nay tôi ra trường.
Thì mong được cái.
Vị trí công tác.
Cái chỗ công việc của mình được thuận lợi và suôn sẻ trong năm mới.
Đến với hội chữ xuân Canh Tý.
Khách tham quan không chỉ được xem các ông đồ trình diễn thư pháp.
Mà còn được chiêm ngưỡng 52 tác phẩm thư pháp chữ Hán.
Và thưởng lãm không gian giáo dục thi cử truyền thống.